Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng Chính phủ vừa yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Sở Giao thông Vận tải Điện Biên và Hòa Bình.
Xem xét trách nhiệm của công ty trách nhiệm hữu hạn Long Giang, chủ xe khách trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xảy ra vào dạng sáng ngày hôm qua trên quốc lộ 6 đoạn qua huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, khiến 3 người tử vong và 37 người bị thương.
Thủ tướng yêu cầu các ban ngành liên quan khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật, trật tự an toàn giao thông, nhất là vi phạm của lái xe.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải phối hợp cùng với Sở Giao thông Vận tải Điện Biên và Hòa Bình.
Kiểm tra toàn diện việc chấp hành các quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô với doanh nghiệp là chủ sở hữu phương tiện trong vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu phát hiện vi phạm, đặc biệt xem xét trách nhiệm của lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn Long Giang Điện Biên.
Khi trước đó vào ngày 27 tháng 3 năm 2019 tại Vĩnh Phúc, xe ô tô khách mang biển kiểm soát 27B 00343 cũng của công ty này đã đâm vào đoàn người đưa tang.
làm 7 người chết và một người bị thương nặng.
Bộ Giao thông Vận tải phải kiểm tra điều kiện an toàn của kết cấu hạ tầng giao thông trên tuyến quốc lộ 6.
Kịp thời cung cấp thông tin liên quan về hạ tầng, tổ chức giao thông, phương tiện và người lái gây tai nạn cho cơ quan công an để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Bên cạnh đó, Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam tăng cường giám sát thông tin qua thiết bị giám sát hành trình của xe ô tô.
Kịp thời cung cấp dữ liệu cho các lực lượng của công an và Sở Giao thông Vận tải để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với xe vi phạm.
Diễn biến mới nhất liên quan đến vụ truy sát ba cha con tại Quảng Nam.
Trước tính chất manh động và hậu quả lớn, vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã quyết định khởi tố vụ án giết người trong vụ việc này.
Cũng liên quan đến vụ án, rạng sáng ngày 16 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã bắt được nghi phạm Nguyễn Xuân Công.
Sinh năm 1993, trú tại phường An Phú, thành phố Tam Kỳ.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng tạm giữ hình sự 4 đối tượng để phục vụ điều tra và củng cố hồ sơ để khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 14 tháng 6, hàng chục đối tượng cầm hung khí xông vào nhà truy sát ba cha con ông Phạm Hồng Văn ở thôn Xuân Quý, xã Tam Thăng.
Hậu quả ông Văn tử vong, người con trai út đang trong tình trạng nguy kịch, riêng người con trai thứ cũng bị chém trọng thương, song may mắn chạy thoát.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chuồng lợn nhà hàng xóm bốc mùi hôi thối, gia đình ông Văn sang nhắc nhở khắc phục xử lý thì xảy ra xô xát.
Đỉnh điểm của vụ việc, đối tượng Nguyễn Xuân Công cùng hàng chục thanh niên cầm theo hung khí tìm đến nhà truy sát ba cha con ông Văn.
Với hành vi vận chuyển trái phép ma túy, Trương Công Tài trú tại xã Quế Sơn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vào ngày 10 tháng 6, tại khu 2 phường Ca Long, thành phố Móng Cái, công an thành phố Móng Cái đã bắt quả tang Trương Công Tài đang vận chuyển trái phép một bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, Tài khai nhận được một đối tượng người Lào không rõ tên, địa chỉ thuê vận chuyển một bánh heroin từ huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An ra thành phố Móng Cái, giao cho một đối tượng khác với tiền công là 5 triệu đồng.

Duy Toản, 14 tuổi, ở xã Yên Thạch, huyện Sông Lô bị công an huyện Sông Lô xác định là thủ phạm trộm cắp 12 triệu đồng của ông Nguyễn Duy Thà ở cùng địa phương và cũng là ông nội của Toản.
Tại cơ quan công an, Toản khai nhận trước đó đã gây ra hai vụ trộm cắp khác, trong đó có một vụ trộm cắp 63 triệu đồng của một gia đình ở xã Yên Thạch và một vụ trộm là trộm cắp chiếc xe máy tại thị trấn Lập Thạch, huyện Lập Thạch.
Lợi dụng mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản tuy không mới, song phương thức thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng thì ngày càng tinh vi hơn.
Khi chúng sử dụng sim giác thực hiện các cuộc gọi hoặc là thuê sinh viên, người lao động tự do mở tài khoản ngân hàng tại các ngân hàng khác nhau.
Và nếu nạn nhân không đủ tỉnh táo, cả tin thì sẽ sập bẫy, còn cơ quan chức năng thì cũng khó khăn trong việc điều tra phong tỏa tài khoản.
Tại tỉnh Yên Bái, thời gian gần đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã nhận được nhiều tin báo tố giác về tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn này, số tiền thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Đối tượng Lê Hiếu Nghĩa, sinh năm 2001, trú tại ấp Kỳ La, xã Hòa Thuận, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua mạng xã hội Facebook và Zalo, Lê Hiếu Nghĩa đã kết bạn nhắn tin làm quen với các nạn nhân trên địa bàn tỉnh Yên Bái với nội dung.
Bán tiền e-lot chuyển khoản qua ngân hàng sẽ được chiết khấu 10%. Qua đó đã có rất nhiều nạn nhân bị lừa đảo với tổng giá trị hàng trăm triệu đồng.
Khi các nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản thì Nghĩa chủ động cắt liên lạc, chặn tài khoản trên mạng xã hội.
thông qua mạng xã hội facebook và zalo lê hiếu nghĩa đã kết bạn nhắn tin làm quen với các nạn nhân trên địa bàn tỉnh yên bái với nội dung bán tiền y lốt chuyển khoản qua ngân hàng sẽ được triết khấu mười qua đó đã có rất nhiều nạn nhân bị lừa đảo với tổng giá trị hàng trăm triệu đồng
Phụ nữ lớn tuổi nhẹ dạ cả tin. Qua một thời gian nhắn tin nói chuyện, chiếm được lòng tin của nạn nhân, chúng ngỏ ý gửi tặng quà có giá trị lớn. Sau đó chúng yêu cầu các bị hại nộp khoản phí khác nhau để nhận kiện hàng có chứa quà.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã lừa đảo nhiều phụ nữ trên địa bàn tỉnh Yên Bái, chiếm đoạt số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng, có người bị lừa, chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Số tiền, tổng số lần tôi nộp qua những số tài khoản là 6 lần và với tổng số tiền là gần 1 tỷ. Thì chúng tôi sau đó thì tôi cũng không nhận được bất kỳ một số hàng, số tiền nào cả.
Với trước đây, phương thức thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng ngày càng tinh vi hơn. Chúng sử dụng sim giác thực hiện các cuộc gọi hoặc thuê sinh viên, người lao động tự do mở tài khoản ngân hàng tại các ngân hàng khác nhau, gây khó khăn trong việc điều tra phong tỏa tài khoản của cơ quan chức năng.
Có hai hình thức chính, một là cái hình thức là.
Các đối tượng chiếm đoạt quyền sử dụng các tài khoản trang mạng xã hội.
Sau đó đóng giả thành con cái trong gia đình đi học ở nước ngoài.
Người thân trong gia đình này, sau đó là vay tiền hoặc là nhắn tin đưa ra các tình huống cụ thể.
Để các đối tượng gửi tiền vào, để những người bị hại gửi tiền vào đó.
Sau đó chiếm đoạt, khóa tài khoản, không giao dịch.
Hình thức thứ hai là hình thức là sử dụng các trang mạng xã hội.
Sau đó làm quen, nhắn tin, đưa ra các tình huống.
Mà các tình huống cụ thể như là bẫy tình, là đặt quan hệ yêu đương.
Thứ hai là cái tình huống là làm thân.
Tình huống thứ ba nữa là cái tình huống có thể là giúp đỡ từ thiện, thiện nguyện.
Sau đó là gửi những thùng quà về cho người thân ở sân bay.
Sau đó bị mắc lại ở sân bay hoặc là mắc lại ở các công ty trung gian.
Thứ ba. Sau đó là yêu cầu là bị hại nộp tiền vào để rút các cái thùng quà đó ra.
Để ngăn chặn tình trạng này, người dân cần hết sức cảnh giác trong việc sử dụng mạng xã hội.
Chuyển tiền qua tài khoản.
Nếu phát hiện có dấu hiệu lừa đảo, cần báo ngay với cơ quan chức năng để đấu tranh ngăn chặn, bắt giữ đối tượng.
Tiếp tục các thông tin khác, thay vì tổ chức đá gà trực tiếp.
Giờ đây các đối tượng đam mê đỏ đen đã bắt đầu chuyển sang đá gà trực tuyến qua mạng internet.
Và một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp với công an huyện Ba Chi bắt quả tang, chi tiết sẽ có trong cụm tin.
Tụ điểm đánh bạc trên diễn ra tại cơ sở sản xuất tôm giống Anh Khoa, xã Bảo Thạnh, huyện Ba Chi.
Do Trần Văn Long trú tại địa phương làm chủ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện 20 đối tượng đang tụ tập đánh bạc.
Trong đó Nguyễn Văn Hậu, trú tại địa phương, là người điều khiển máy vi tính và ghi sổ cá cược.
Tổ công tác đã tạm giữ 2 TV, một máy tính xách tay, một thiết bị phát wifi, một đầu thu camera, 4 sổ ghi chép.
Cùng nhiều vật chứng khác. Ngoài ra, tạm giữ trên người các đối tượng 19 điện thoại di động và số tiền trên 360 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Tại tỉnh Cà Mau, khoảng 15 h ngày 17 tháng 6, lực lượng cảnh sát 113, cảnh sát trật tự, công an tỉnh Cà Mau.
Bất ngờ kiểm tra bắt quả tang tại bãi xe ô tô tải trong khu vực cảng cá thuộc khu vực khóm 7 phường 8 thành phố Cà Mau.
Sáu đối tượng đang có hành vi đánh bạc ăn tiền bằng hình thức lắc bầu cua, đa số đều là tài xế xe.
Kiểm tra trong người và tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ trên 46 triệu đồng, 6 bộ bầu cua, 8 điện thoại di động.
Cùng một số vật chứng khác có liên quan. Hiện tang vật và các đối tượng liên quan đã được chuyển về cơ quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Trúc Quỳnh, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Sơn Bình, xã Ngòi A.
huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng liên quan đến tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Giàng A Nụ sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Pa Khen 1.
Thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Nghiêm Trương Quần, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại tổ 48.
Phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần.
Thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.